Hôm nay 11 tháng 3, tức mùng 6 tháng 2 năm Kỷ Hợi, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 1979 năm khởi nghĩa Hai Bà Trưng.
Để tri ân công đức của nhị vị vua bà và tưởng nhớ đến các vị tướng lĩnh tài ba, các nghĩa binh trung liệt.
Những người đã viết nên trang sử vàng của dân tộc ta ngay trong buổi đầu dựng nước và giữ nước.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đến dự buổi lễ.
Năm 40 sau công nguyên, hai chị em bà Trưng Trắc, Trưng Nhị đã giương cao ngọn cờ tụ nghĩa, kêu gọi hào kiệt bốn phương.
Nhân dân cả nước đứng lên đánh đuổi giặc ngoại xâm.
Chỉ trong thời gian ngắn, dưới sự lãnh đạo tài tình của hai bà, cuộc khởi nghĩa đã nhanh chóng lan ra cả nước.
Làm sụp đổ toàn bộ chính quyền quân xâm lược.
Nền độc lập được khôi phục, chấm dứt giai đoạn thống trị của phong kiến phương Bắc lần thứ nhất, kéo dài 246 năm.
Bà Trưng Trắc được tướng sĩ và nhân dân suy tôn lên ngôi vua.
Lấy hiệu là Trưng Nữ Vương, định đô tại Mê Linh.
Thắng lợi của cuộc khởi nghĩa là trang sử vẻ vang của dân tộc ta.
Mãi mãi là niềm tự hào của các tầng lớp nhân dân.
Đồng thời tạo nên truyền thống quý báu, niềm tự hào của phụ nữ Việt Nam, anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.